Những ngày qua trên địa bàn tỉnh Hà Giang, không khí lạnh tăng cường gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt và sức khỏe của người dân, đặc biệt là các em học sinh tiểu học và mầm non.
Chính vì thế, các đơn vị trường trên toàn tỉnh đã tăng cường thực hiện phòng chống rét cho học sinh.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, nơi tập trung học tập của 717 em học sinh.
Trong đó có 241 em học sinh được ở và sinh hoạt trong bán trú của nhà trường.
Tại đây, cán bộ y tế học đường thường xuyên kiểm tra sức khỏe, khám, cấp phát thuốc và bổ sung đủ các loại vitamin cho các em học sinh, tránh các dịch bệnh tật trong thời tiết giá rét.
Những ngày nhiệt độ xuống thấp, nhà trường luôn chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện để cho các em học sinh được ngủ ấm, đảm bảo trong lớp học kín gió.
Ngay từ đầu năm học thì phòng giáo dục cũng như là Ủy ban nhân huyện đã có thông báo yêu cầu tất cả các trường học trên toàn huyện cũng như trường của chúng tôi.
Là chuẩn bị các cái chỗ ăn, chỗ nghỉ cho học sinh đảm bảo.
Và nhà trường đã chuẩn bị cho học sinh và nhà trường đã cấp thêm các cái chăn cho học sinh.
Như mọi năm thì để mỗi giường chỉ hai cái chăn, nhưng năm nay trường đã có cho học sinh có đệm.
Trong những ngày tới, không khí lạnh tăng cường tiếp tục làm nhiệt độ giảm mạnh.
Theo dự báo, nhiều nơi trên địa bàn có thể xuất hiện băng giá.
Đối với những huyện vùng cao, vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới thường có sương mù dày đặc vào những ngày rét đậm rét hại.
Các trường chủ động thay đổi khung giờ học cho phù hợp hoặc cho nghỉ học.
Chuẩn bị về cơ sở vật chất, chăn, chiếu cũng như là các điều kiện khác để đảm bảo cho các cháu đủ ấm.
Cho đến trường trong thời gian vừa qua cũng như trong thời gian tiếp theo.
Thì ngành cũng sẽ quan tâm và cũng sẽ theo sát cái thời tiết và cũng có những cái chỉ đạo đến các đơn vị trường học.
Kịp thời để đảm bảo cái độ ấm cho các cháu học sinh đến trường đảm bảo.
Trong cái quá trình mà thời tiết mà lạnh quá dưới cái mức độ quy định thì ngành cũng đã chỉ đạo các trường là chủ động sắp xếp.
Bố trí thời gian cho học sinh nghỉ học để đảm bảo sức khỏe cho các cháu.
Quan trọng nhất là đảm bảo cho các cháu trong mùa đông này có đủ cơ sở vật chất cũng như là chăn màn, áo ấm.
Cho các cháu ở bán trú tại trường.
Thì chúng tôi đã chỉ đạo các đơn vị trường học mua thêm chăn, màn để đảm bảo cơ sở vật chất cho các cháu.
Và hiện tại thì cơ sở vật chất cũng như là chăn màn, áo ấm là đảm bảo cho các cháu ở bán trú.
Bên cạnh công tác phòng chống rét của.
Các thầy cô, ngành giáo dục huyện Mèo Vạc và cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng đang huy động các nguồn lực trong và ngoài địa phương hỗ trợ thêm chăn bông.
Quần áo phao, giày, ủng và găng tay cho học sinh các cấp.